Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã khởi tố 6 đối tượng có hành vi liên quan đến hành vi tham ô tài sản và mua bán trái phép hóa đơn.
Qua quá trình xác minh điều tra, tại Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam xác định từ năm 2018 đến nay.
Các đối tượng là Trương Hoàng Lạc, giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam, Dương Quang Minh, thuyền trưởng.
Bùi Thị Trương Thảo, kế toán trưởng và Trương Thị Thủy, thủ quỹ đã thực hiện việc lập khống hồ sơ chứng từ nhiên liệu.
Để chiếm đoạt hơn 634 triệu đồng của nhà nước.
Các bị can Tôn Thị Kim Liên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Liên Hiệp Phát.
Lê Minh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Thuận Nhân Phát đã xuất khống cho Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam.
Hóa đơn giá trị gia tăng với hơn 36.000 lít dầu diesel, thành tiền là trên 600 triệu đồng.
Liên quan tới vụ nổ súng trên đường phố tại thành phố Quy Nhơn xảy ra vào đầu năm 2000.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Duy Khương 3 năm tù, Nguyễn Thành Quý 2 năm tù và bị cáo Trần Công Sĩ 10 tháng tù.
Cụ thể theo cáo trạng, vào ngày 28 tháng 2, Nguyễn Thành Quý điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Duy Khương đi trên đường.
Khi đến ngã tư Trần Hưng Đạo, Phan Đình Phùng, thành phố Quy Nhơn.
Phát hiện Trần Công Sĩ là người có mâu thuẫn với mình.
Nguyễn Duy Khương bảo Nguyễn Thành Quý đuổi theo, còn mình dùng súng bắn đạn bi bắn hai phát về phía Sĩ nhưng không trúng.
Đối tượng Trần Công Sĩ đã dùng súng bắn đạn pháo về phía Khương.
Sau một hồi rượt đuổi nhau trên đường, các đối tượng rời khỏi hiện trường.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Vừa triệt phá một đường dây mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tạm giữ nhiều đối tượng và thu giữ trên 100 gram ma túy.
Trước đó vào khoảng 0 giờ ngày 19 tháng 12, lực lượng công an kiểm tra căn nhà tại ấp An Tập, xã An Hiệp.
Phát hiện 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tạm giữ gần 100 gam ma túy và 46 viên thuốc lắc.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh trưa cùng ngày, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra phòng số 7 của một nhà nghỉ.
Trên địa bàn xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, bắt giữ thêm hai đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ nhiều tăng vật và mời về làm việc nhiều đối tượng có liên quan.
Còn tại Nghệ An, công an huyện Tân Kỳ vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi sản xuất số lượng lớn pháo nổ ngay tại nhà.
Để có tiền tiêu xài nên Lê Văn Chiến trú tại huyện Tân Kỳ đã tìm hiểu, nghiên cứu cách chế tạo pháo nổ.
Rồi đặt mua các tiền chất qua mạng về để chế tạo pháo nổ, mục đích là để bán trong dịp Tết Nguyên đán.
Khám xét nhà của Chiến, cơ quan công an đã thu giữ 20 kg pháo nổ, 10 vỏ.
Pháo, 7 dây cháy chậm và các vật chứng có liên quan. Thưa quý vị, vào tối qua, tại Nhà hát lớn Hà Nội, lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2023 đã diễn ra.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng nhiều lãnh đạo Đảng và Nhà nước, các bộ ban ngành đã tham dự.
Và chúc mừng các tác giả đạt giải cao tại giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2023 lần thứ 17.
Trải qua 18 năm hoạt động với 16 lần.
Trao giải, giải thưởng đã thu hút trên 7.500 tác giả, nhà khoa học với hơn 3.600 sản phẩm, công trình khoa học.
Với sự đổi mới mạnh mẽ, năm 2023, giải thưởng Nhân tài đất Việt bao gồm các lĩnh vực công nghệ số, khoa học công nghệ.
Y dược, nông nghiệp và phát triển nông thôn, khuyến học, tự học thành tài.
Năm 2023, giải thưởng đã thu hút sự tham gia dự thi của hơn 300 thí sinh, trong đó độ tuổi từ 19 đến 30 chiếm 80%.
Đặc biệt, nhiều sản phẩm của các doanh nghiệp đã thành danh trên thị trường đã tham dự.
Điều này cho thấy với sự đổi mới cập nhật đã khiến cho giải thưởng đang ngày càng có sức hút đối với thế hệ trẻ.
Những người đam mê sáng tạo công nghệ.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức giải thưởng Nhân tài đất Việt lần thứ 17 đã trao 9 giải thưởng trong lĩnh vực công nghệ số.
Bốn giải thưởng cho bốn nhóm tác giả trong lĩnh vực y dược.
Hai giải thưởng cho hai nhóm tác giả trong lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trong lĩnh vực tự học thành tài đã trao 5 giải thưởng cho 5 cá nhân.
Và chiều ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp Bộ Quốc phòng với chủ đề.
Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, nhà lãnh đạo chiến lược, người chỉ đạo thực tiễn xuất sắc của cách mạng Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, ngày 1 tháng 11 năm 1914, ngày 1 tháng 1 năm 2014.
Hội thảo sẽ tiếp tục khẳng định những công hiến của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh với cách mạng Việt Nam.
Nhà quân sự tài ba và tấm gương đạo đức cách mạng sáng ngời của đại tướng.
Đồng thời, luận giải sâu sắc hơn những tư duy, quan điểm mang tầm chiến lược, những chỉ đạo thực tiễn sâu sắc.
Góp phần đấu tranh giành lại độc lập tự do của dân tộc.
Hội thảo cũng sẽ phân tích và làm rõ hơn những quan điểm của Đại tướng về phát huy vai trò công tác Đảng, công tác chính trị.
Xây dựng quân đội nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đào tạo, rèn luyện cán bộ về phát triển nông nghiệp nông thôn.
Đến nay, ban tổ chức đã nhận được 72 bài tham luận và dự kiến sẽ tổ chức hội thảo vào ngày 29 tháng 12 năm 2023 tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mới đây, Ban Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Ban Phụ nữ, Ban Công đoàn Công an thành phố.
Cùng một số đơn vị tổ chức hành trình Nghĩa tình biên giới tại tỉnh Hà Giang.
Tại huyện Hoàng Su Phì, đoàn công tác đã trao tặng cho công an huyện 3 bộ máy tính, 32 máy in cho các đội nghiệp vụ và công an các xã để phục vụ công tác chuyên môn.
Tiếp đó, tại hai xã Bản Máy và xã Chiến Phố, các tổ chức đã trao tặng công trình thắp sáng đường biên, hỗ trợ kinh phí thi công xây dựng mới một ngôi nhà đa năng tặng giáo viên học sinh.
Trao nhiều áo rét, chăn bông, đệm, máy lọc nước, đồng hồ treo tường, bản đồ Tổ quốc cho các em nhỏ tại xã vùng cao. Qua các hoạt
Ý nghĩa đó góp phần giáo dục về lý tưởng chính trị, đạo đức cho mỗi cán bộ, chiến sĩ công an thủ đô trong nỗ lực học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, công tác dân vận là một trong những biện pháp quan trọng của công tác công an.
Muốn dân vận tốt thì người chiến sĩ công an phải thực sự ba cùng với nhân dân, gắn bó và dựa vào nhân dân.
Đây là một trong những yêu cầu không thể thiếu trong chương trình giảng dạy của các nhà trường Công an Nhân dân.
Bài học này thường được lồng ghép qua các hoạt động thực tế.
Và vào mỗi dịp cuối năm, hàng nghìn học viên trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 lại hành quân đến với những mảnh đất vùng sâu vùng xa để cùng ăn, cùng ở, cùng lao động sản xuất với bà con.
Xã Hợp Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Sau hơn 3 tuần thực tế, gần 500 học viên khóa K59S trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã trở thành những người con, người em của người dân nơi đây.
Từ các bạn học viên vốn quen với giảng đường.
Nay lại có thể cầm cuốc, cầm xẻng, lao động một cách thành thạo.
Với tinh thần hăng hái, nhiệt huyết, sung kích của tuổi trẻ, các bạn không đề hà bất cứ một công việc gì, miễn là có thể giúp đỡ bà con.
Trong chuyến đi thực tế này thì có rất nhiều hoạt động, bọn em tham gia là cùng ăn, cùng ở và cùng làm với người dân.
Thì mỗi gia đình sẽ có một công việc khác nhau.
Chủ yếu ở đây là người dân ở đây là trồng cam, trồng mía.
Chúng tôi tham gia giúp đỡ người dân trong các công việc như là thu hoạch mía.
Đào luống mía, một số gia đình sẽ là thu hoạch cam.
Ở các cái vùng có đông đồng bào thì sẽ giúp cho các em có cái hiểu hơn nữa về cái phong tục tập quán của đồng bào.
Cái thứ hai là đối với người đồng bào thì cái điều rất quan trọng là phải hiểu.
Phải gần gũi và phải lắng nghe từ những cái tâm tư tình cảm rất là nhỏ.
Thông qua các hoạt động đó thì sẽ giúp ích các em nhiều hơn nữa trong việc vận dụng cái kiến thức đã học.
Trên sách vở từ nhà trường vào cái thực tiễn vận động.
Cùng ăn, cùng ở và cùng làm việc với nhân dân.
Những công việc bổ ích đã mang lại cho các bạn học viên nhiều bài học trải nghiệm quý giá.
Các em được người dân truyền cho kinh nghiệm lao động sản xuất.
Dù giọt mồ hôi thấm ướt lưng áo, nhưng nụ cười vẫn luôn rạng ngời trên gương mặt của những người chiến sĩ trẻ.
Cá nhân bản thân em đã rút ra được những bài học kinh nghiệm về lý luận và thực tiễn.
Thứ nhất là xây dựng cho mình một bản lĩnh.
Chính trị vững vàng.
Thứ hai, qua quá trình dân vận, ba cùng cùng với nhân dân, cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Cá nhân em đã có được những cái kinh nghiệm vốn sống nhất định đối với bà con.
Khi được người dân tin tưởng và hỗ trợ thì công tác vận động quần chúng.
Cũng như là bảo vệ an ninh trật tự, bảo đảm an toàn xã hội sẽ được thực hiện một cách tốt hơn đối với lực lượng công an nhân dân.
Cá nhân em cùng với tất cả các bạn học viên cùng khóa đã được bà con nhân dân giúp đỡ.
Và đồng thời là dạy cho những điệu múa, những món ăn mang đậm bản sắc dân tộc.
Các cháu học viên về với bà con nhân dân trên địa bàn xã.
Các cháu rất là hòa đồng với các bà con nhân dân.
Cũng như là các cháu cũng giúp cho bà con nhân dân về cái công việc cũng như là tuyên truyền về pháp luật.
Bên cạnh hoạt động lao động sản xuất.
bên cạnh hoạt động lao động sản xuất
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 cũng trực tiếp tham gia vào hoạt động tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho bà con và cả các em học sinh tại địa phương.
Nhà trường cũng tổ chức nhiều chương trình ý nghĩa như tri ân các gia đình chính sách, thương binh liệt sĩ.
Tặng quà hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn, trao tặng xe đạp cho các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn.
Những món quà nhỏ nhưng thể hiện tấm lòng, tình cảm của thầy trò trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 với người dân xã Hợp Phong.
Qua cái hoạt động của các cháu cũng như nhà trường thì cũng đem về cho bà con nhân dân xóm những cái ấn tượng rất là tốt đẹp.
Và thay mặt cho gia đình cũng chân thành cảm ơn cũng như các hộ gia đình chính sách trong xã nữa.
Với những món quà cũng tưởng nhớ đến những người có công với nước thì thay mặt cho bà con và cũng như là những gia đình chính sách.
Thông qua hoạt động Ba cùng với nhân dân giúp các em vận dụng những kiến thức đã học ở nhà trường về lý luận chính trị, về công tác vận động quần chúng vào thực tiễn công tác vận động quần chúng bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Cái mục đích thứ hai là thông qua các hoạt động này giúp các em tìm hiểu về chính quyền cơ sở cũng như các thiết chế văn hóa ở địa bàn cơ sở.
Từ đó là giúp các em thấu hiểu hơn về cuộc sống của nhân dân cũng như những vất vả của công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Với sự tích cực, năng động, sáng tạo trong các hoạt động cộng đồng, các cán bộ giáo viên, học viên trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã thể hiện được tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thực hiện tốt phương châm đi dân nhớ, ở dân thương, làm dân tin.
Qua đó xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân gần gũi, đời thường trong lòng quần chúng nhân dân.
Giúp cho nhân dân hiểu hơn về lực lượng công an nhân dân, tin yêu hơn và luôn sẵn sàng giúp công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Ông Lưu Bình Nhưỡng bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng vì đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa, vi phạm pháp luật, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy ông Lưu Bình Nhưỡng.
Nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Ông Lưu Bình Nhưỡng còn vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, lợi dụng chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Vi phạm luật bảo vệ bí mật nhà nước, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan nhà nước.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Lưu Bình Nhưỡng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với các đối tượng là.
Trương Hoàn Lạc, Dương Quang Vinh, Bùi Thị Trương Thảo, Trương Thị Thủy để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Và ra quyết định khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tôn Thị Kim Liên và Lê Minh Cường.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Quá trình xác minh điều tra vụ việc xảy ra tại cảng vụ hàng hải Quảng Nam, xác định từ năm 2018 đến nay.
Các đối tượng Trương Hoàn Lạc, giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam, Dương Quang Vinh, thuyền trưởng, Bùi Thị Trương Thảo, kế toán trưởng và Trương Thị Thủy, thủ quỹ.
Đã thực hiện việc lập khống hồ sơ chứng từ nhiên liệu là dầu diesel và nhớt để chiếm đoạt tiền của nhà nước với tổng số tiền hơn 634 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc, bị can Liên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Liên Hiệp Phát đã xuất khống cho Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam.
Hóa đơn giá trị gia tăng với hơn 19 lít dầu diesel thành tiền.
Là 234 triệu đồng.
Bị can Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại Thuận Nhân Phát, xuất khống cho Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam 133 hóa đơn với 17.000 lít dầu diesel, thành tiền hơn 383 triệu đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vâng thưa quý vị, dù đã có những chỉ đạo quyết liệt để giải quyết xử lý những công trình sai trái, trái phép, tuy.
Nhiên thì theo thống kê thì những công trình vi phạm này vẫn còn đang tồn tại với một số lượng khá lớn.
Mới đây, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội cho biết toàn thành phố hiện có gần 10.000 công trình vi phạm.
Trong đó có hơn 7.326 công trình xây dựng không phép, hơn 2.294 công trình xây dựng trái phép và có rất nhiều công trình đang trong giai đoạn rà soát.
Vâng, và không chỉ tại Hà Nội mà tại nhiều thành phố lớn khác thì tình trạng các công trình sai phép, không phép cũng đang trở thành một vấn đề nóng.
Đơn cử như tại thành phố Hồ Chí Minh thì tính đến cuối tháng 9 năm 2023, Công an thành phố đã tổng kiểm tra rà soát tại hơn 10.000 cơ sở, công trình nhà ở.
Và qua đó đã phát hiện xử lý tới 1.541 trường hợp vi phạm với tổng số tiền phạt là hơn 2,4 tỷ đồng.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra để giải quyết dứt điểm tình trạng các công trình sai phép, không phép?
Nội dung này sẽ có trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Với những phân tích của khách mời hôm nay là kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, Chánh văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, một số địa phương có tình trạng vi phạm trật tự xây dựng nổi cộm như huyện Đông Anh có 5.795 công trình không phép, quận Hai Bà Trưng có 855 công trình không phép, 15 công trình sai phép. Quận Nam Từ Liêm có 559 công trình xây dựng sai phép, quận Cầu Giấy có 433 công trình xây dựng sai phép, quận Thanh Xuân có 353 công trình xây dựng sai phép và quận Ba Đình có 268 công trình xây dựng sai phép. Và hiện vẫn còn 33.500 công trình tiếp tục rà soát. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa ông, với những công trình không phép và sai phép.
quận hai bà trưng có tám trăm năm mươi năm công trình không phép mười năm công trình sai phép quận nam tử liêm có năm trăm năm mươi chín công trình xây dựng sai phép

đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình của an nhân dân
vâng thưa ông với những công trình không phép và sai phép đang tồn tại như vậy
thì những lỗ hổng bất cập nào mà chúng ta có thể dựa dạng trong thời điểm hiện nay ạ
đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình của an nhân dân